Sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra, Quốc hội đã thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung điều 3 luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tại kỳ họp thứ 3, Quốc hội khóa 14 đã thông qua luật số 14 năm 2017 QH14 về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Tuy nhiên, quá trình tổ chức thực hiện đã bộc lộ một số bất cập, khoảng trống trong việc xử lý hình sự đối với hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng, tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Chính vì vậy, việc xây dựng luật sửa đổi bổ sung điều 3 Luật Quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ nhằm kịp thời khắc phục những bất cập này.

Theo báo cáo của công an, trong 230 vụ, có 11 vụ, 13 đối tượng phải đình chỉ khởi tố vụ án, 19 vụ, 32 đối tượng đã bị kết án, đang chấp hành hình phạt, chưa chấp hành hình phạt, đang hoãn hoặc tạm đình chỉ chấp hành hình phạt mà được miễn chấp hành hình phạt còn lại.